các doanh nghiệp tổ chức có nhu cầu họp trực tuyến chỉ cần truy cập tên miền điền tên cuộc họp và mật khẩu

để sử dụng hệ thống này người dùng có thể dễ dàng truy cập và có thể đặt mật khẩu cho từng cuộc họp

đối với phương án sử dụng trực tiếp ta có thể rất đơn giản là ta truy cập vào trang emitting điền tên cuộc họp sau đó ta bắt đầu cuộc họp ngay
với những người mà ta muốn mời họp thì có thể gửi đường dẫn cho họ để họ truy cập vào và sử dụng

Sản phẩm cũng cung cấp một cái khả năng là đặt mật khẩu cho từng cuộc họp.
Với những cuộc họp có quy mô dưới 20 người, người dùng có thể sử dụng trực tiếp trên trang e-meeting.
Doanh nghiệp muốn triển khai trên hạ tầng riêng có thể thực hiện những cuộc họp lên đến 40 điểm cầu.
Phụ thuộc hoàn toàn vào những thiết bị đầu cuối của người dùng.
Hiện đã có khoảng 58 đơn vị trên cả nước sử dụng hệ thống họp trực tuyến tại emeeting.mec.gov.vn.
Hoặc tự triển khai theo bộ cài đặt của trung tâm chính thư điện tử.
Ngoài ra, theo số liệu thống kê của Google Analytics.
E-meeting có khoảng 4.800 người dùng với 7.100 phiên truy cập.
Do được triển khai trên nền tảng Jitsi, một nền tảng nguồn mở.
Nên tính bảo mật cho người dùng sẽ được bảo đảm. Hệ thống e-meeting thì được cài đặt.
Trên một cái hạ tầng có kiểm soát và quan trọng nhất là nó được đặt tại Việt Nam. Và đối với việc mà đặt tại Việt Nam và có kiểm soát như vậy.
Thì là những cái luồng dữ liệu là thuộc về cái tổ chức cài đặt nó và không có thể kiểm soát được cái dữ liệu mà được đưa ra bên ngoài. Cái thứ hai nữa là cái phần mềm này nó là một cái sản phẩm mã nguồn mở, thì là cái sự đóng góp không ngừng nghỉ của cái cộng đồng mã nguồn mở của nó.
Thì nó sẽ giúp cho cái việc phần mềm nó sẽ luôn được cập nhật, update.
Nhu cầu họp, hội nghị, học hay gặp mặt trực tuyến khá đa dạng.
Với cơ quan nhà nước, các hệ thống phòng họp trực tuyến cố định đã trở nên quen thuộc.
Và các giải pháp nước ngoài với công nghệ độc quyền, chất lượng cao, giá cao là phổ biến.
Còn với từng cá nhân, có rất nhiều dịch vụ nền tảng trong nước và nước ngoài phục vụ song phương.
hoặc các nhóm nhỏ miễn phí.
Tuy nhiên, dịch bệnh đã làm nảy sinh các nhu cầu phức hợp như họp trực tuyến số lượng người dự trung bình.
Đến 40, 50 người, họp tích hợp với hệ thống phòng họp trực tuyến cố định.
Yêu cầu bảo đảm tính riêng tư và bảo mật, nhu cầu bảo đảm chất lượng dịch vụ ổn định.
Vì thế đây được coi là một đòn bẩy tạo thêm cơ hội cho các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Hình thành và thúc đẩy những giải pháp dịch vụ của mình.
Liên minh Commit, gồm 5 thành viên là các doanh nghiệp công nghệ Việt đã ra đời.
Với mục đích phát triển các giải pháp họp trực tuyến trên nền tảng Jitsi.
một nền tảng phần mềm tự do nguồn mở.
Commit hướng tới cung cấp những giải pháp hiệu quả, an toàn, bảo mật, tự chủ công nghệ.
Và được thiết kế tùy biến theo yêu cầu riêng của cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Trong bối cảnh nhiều đơn vị đã và đang chuyển sang mô hình làm việc online, trực tuyến.
Khi mà xây dựng cái giải pháp học trực tuyến nguồn mở.
Dựa trên GC này, chúng tôi chú trọng quan tâm nhất vào vấn đề về cái tính mềm dẻo.
Trong việc tổ chức các cuộc họp.
Tức là lúc nào họp cũng được, họp ở bất kỳ đâu cũng được.
Và nhiều người, tức là số lượng người rất là phong phú, mềm dẻo, họp trên mọi thiết bị.
Và đặc biệt quan tâm đến vấn đề là tất cả kết nối đấy là qua mạng internet.
Thì trên quan tâm vấn đề là an toàn bảo mật.
Khi triển khai sản phẩm, cách tiếp cận của Comit cũng khá khác biệt.
Đó là việc đưa nền tảng họp trực tuyến của mình vào trong mạng nội bộ của từng cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Dựa trên nền tảng phần mềm tự do nguồn mở.
Với việc phát triển hệ thống trên nền tảng nguồn mở Jitsi sẽ mang lại những hiệu quả rõ rệt cho các doanh nghiệp.
Như tiết kiệm chi phí đầu tư hệ thống, làm chủ hệ thống, đồng thời cũng tăng tính bảo mật cho nội bộ các doanh nghiệp sử dụng.
Comit hiểu rằng là mỗi doanh nghiệp.
Cơ quan, tổ chức thì thường có những cái nhu cầu khác nhau.
Đầu tiên là có thể nói là khác về cái tần suất họp, cái số lượng hoặc là số lượng người họp.
Sau đấy là có thể khác nhau về cái nhu cầu tích hợp với cả những cái hệ thống xung quanh.
Đấy rồi, có rất nhiều các cái cách, các cái mong muốn chuyên biệt khác nhau.
Thế thì Comit tìm cách là đáp ứng tất cả các nhu cầu.

Khi cơ quan tổ chức doanh nghiệp mà cấp ra một cái hạ tầng như nào là chúng tôi có thể là làm cho cái GC đấy nó đảm bảo được số lượng như đúng nhu cầu người ta.
Giải pháp học trực tuyến nguồn mở được phát triển theo chuẩn mở với thiết kế kỹ thuật, mã nguồn được rà soát ngang hàng sẽ tăng cường mức độ an toàn.
Giảm thiểu khả năng tồn tại những lỗi tiềm ẩn gây mất an toàn an ninh, bảo đảm tính bảo mật và quyền riêng tư cho người sử dụng ở mức cao nhất.
Nếu so sánh với các ứng dụng video conference có máy chủ đặt tại nước ngoài, tiêu tốn khá nhiều băng thông và thường gặp sự cố về Internet.
Thì giải pháp học trực tuyến nguồn mở trên nền tảng Jitsi có lợi thế lớn khi hạ tầng máy chủ được đặt trong nước, không phụ thuộc vào băng thông quốc tế.
Khi giai đoạn bùng phát.
Dịch bệnh qua đi, nhiều quốc gia trên thế giới đang chuyển dần sang giai đoạn chung sống an toàn với dịch COVID-19.
Để có thể chung sống an toàn thì cần phải phát hiện sớm những người nhiễm bệnh và khoanh vùng chính xác những người nghi nhiễm, hạn chế việc cách ly trên diện rộng.
Việc ứng dụng công nghệ trên điện thoại thông minh để có thể truy vết được những người nghi nhiễm COVID-19 đã và đang được triển khai tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, một ứng dụng như vậy cũng vừa được ra mắt với tên gọi là Bluezone.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên sử dụng ứng dụng này để chung tay bảo vệ cộng đồng.
Đây cũng là nội dung kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.
Những chiếc điện thoại thông minh có cài đặt ứng dụng Bluezone trong phạm vi 2 mét có thể tự động trao đổi thông tin với nhau.
Thông qua Bluetooth, thông tin về thời điểm, khoảng thời gian tiếp xúc sẽ được tự động lưu trữ trên điện thoại.
Khi mà có nguy cơ thì cái người dùng ứng dụng Bluezone được ứng dụng cảnh báo lên trên màn hình là bạn có nguy cơ bị lây nhiễm từ một người nhiễm bệnh.
Thì khi đó là cái người đó là có thể nhập các cái thông tin cá nhân của cái người nghi nhiễm vào ứng dụng để chuyển đến các cái cơ quan y tế hay là cơ quan CDC.
Mỗi một ca nhiễm diễn ra thì như hiện nay chúng ta có khi có những lúc cách ly 1.000 người.
Có lúc cách ly cả chục nghìn người.
Nó sẽ tạo ra một tâm lý rất là hoang mang.
Ứng dụng này nó sẽ hỗ trợ cho giải quyết tốt việc đó.
Khi có một người nhiễm thì lịch sử ở trên máy của người đó sẽ cho biết là người đó đã tiếp xúc với những ai.
Thế và vì như vậy thì có khi chúng ta chỉ cần phải cách ly F1 ấy, là vài chục người thôi, thay vì là hàng nghìn người hay là hàng chục nghìn người.
Khi xác định một người nhiễm bệnh F, hệ thống sẽ tự động cảnh báo đến F1 và các F tiếp theo.
Đồng thời khuyến cáo người sử dụng liên hệ đến các cơ quan y tế để được hướng dẫn và trợ giúp kịp thời.
Với ứng dụng Bluezone, các thiết bị thông minh dùng hệ điều hành khác nhau vẫn có thể giao tiếp được với nhau.
Bluezone được xây dựng trên nền tảng mã nguồn mở để bảo đảm tính minh bạch và đóng góp cho cộng đồng trong việc chống dịch.
Đây cũng là một bước thay đổi đột phá trong tư duy làm ứng dụng phục vụ cộng đồng.
Cái thứ nhất ấy, khi mà chúng ta sử dụng các ứng dụng thì để cho ứng dụng mang lại giá trị cho chúng ta thì chúng ta phải chia sẻ cái thông tin về chúng ta.
Cái này thì không chỉ là những ứng dụng Việt Nam đâu mà những ứng dụng nước ngoài như Google, như Facebook là chúng ta thường xuyên chia sẻ dữ liệu riêng của ta với họ.
Dữ liệu về thông tin cá nhân, dữ liệu về vị trí để họ cung cấp những dịch vụ cho chúng ta.
Thế thì trở lại với câu chuyện các ứng dụng Việt Nam cũng vậy.
Các ứng dụng Việt Nam là hết sức tôn trọng cái quyền riêng tư và dữ liệu của người dùng.
Tất cả những cái dữ liệu, những cái ứng dụng từ những cái app mà chính thức mà do ban chỉ đạo bảo trợ thì nếu có thu thập dữ liệu người dùng thì dữ liệu người dùng là được bảo vệ bởi cơ quan chức năng có thẩm quyền của Việt Nam của chúng ta và người dùng hoàn toàn có thể yên tâm vào điều đó.
Với lợi thế được xây dựng trên nền tảng mã nguồn mở, theo ước tính, để giải pháp này phát huy hiệu quả trong việc cảnh báo sớm người nghi nhiễm COVID-19, sẽ cần khoảng 30 triệu người Việt Nam cài đặt ứng dụng Bluezone.
Mỗi người chỉ cần cài đặt Bluezone cho ba người khác, thì trong khoảng 3 tuần, toàn bộ smartphone tại Việt Nam sẽ đều sử dụng ứng dụng này. Khi đó, tất cả cộng đồng sẽ cùng được bảo vệ.